Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 16 tháng 4, không khí lạnh tiếp tục di chuyển xuống phía Nam.
Gây ảnh hưởng đến khu vực Bắc Bộ. Đặc biệt, nhiệt độ ở khu vực này được dự báo sẽ xuống mức 16 cho tới 19 độ C.
Khả năng người dân miền Bắc lại được mặc áo ấm giữa hè.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 16 tháng 4.
Một bộ phận không khí lạnh đã tiến gần đến biên giới nước ta.
Dự báo trong sáng ngày hôm nay, bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến vùng núi Bắc Bộ.
Khoảng đêm 17 tháng 4 đến ngày 18 tháng 4, không khí lạnh được tăng cường mạnh hơn.
Ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Đông Bắc Bộ, sau đó ảnh hưởng đến phía Tây Bắc Bộ.
Bắc Trung Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với hội tụ gió trên mực 1.500 m.
Nên từ nay đến ngày 18 tháng 4, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rào và rông.
cục bộ có mưa vừa mưa to. Riêng khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh miền núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Ở Bắc Bộ từ ngày 17 đến 19 tháng 4, trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 16 đến 19 độ.
Vùng núi từ 13 đến 16 độ.
Ở Bắc Trung Bộ, từ đêm 17 đến 19 tháng 4, trời chuyển lạnh với nhiệt độ thấp nhất từ 18.
Đến 20 độ.
Trên đất liền phía Đông Bắc Bộ, gió chuyển hướng Đông Bắc cấp 2, cấp 3.
Phía Bắc Vịnh Bắc Bộ gió chuyển hướng Đông Bắc mạnh cấp 5, giật cấp 6, cấp 7.
Sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông, gió chuyển hướng Đông Bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Từ đêm 17 tháng 4, trên đất liền Bắc Bộ gió tăng lên cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông, gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7.
Cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3,5 mét.
Khu vực Hà Nội từ gần sáng sớm hôm nay đến ngày 18 tháng 4 có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa to.
Từ ngày 17 đến 19 tháng 4 trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến 17 đến 19 độ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trước những thay đổi được dự báo, người dân tại các khu vực có những chuyển biến về thời tiết.
Cần chuẩn bị áo ấm, ô dù hoặc điều chỉnh lại kế hoạch cá nhân một cách hợp lý nhất.